Bộ Tài nguyên và Môi trường phối hợp với các bộ ban ngành tổ chức hội nghị công bố kết quả đánh giá hiện trạng môi trường biển các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Theo đó, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế là những địa phương xảy ra sự cố cá chết hàng loạt cách đây 4 tháng.
Kết quả hiện trạng môi trường biển sẽ giúp các địa phương xác định được khu vực biển nào an toàn và khu vực nào chưa an toàn.
Trước đó, sau 2 tháng, 7 bộ ngành cùng các viện nghiên cứu và trên 100 nhà khoa học trong và ngoài nước vào cuộc đã xác định những vi phạm và sự cố trong quá trình thi công, vận hành thử nghiệm tổ hợp nhà máy của công ty Formosa Hà Tĩnh là nguyên nhân gây ô nhiễm môi trường biển, làm hải sản chết bất thường.